Ngay sau lễ khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Hội nghị APPF 26.
Đã chủ trì tiệc chiêu đãi trọng thể các đại biểu tham dự hội nghị thường niên lần thứ 26.
Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương tại sảnh tầng 1 nhà Quốc hội.
Có thể nói với việc đăng cai APPF đã góp phần làm nổi bật thành tựu ngoại giao của nhà nước ta.
Thể hiện vai trò và trách nhiệm của Quốc hội Việt Nam trên trường quốc tế.
Với tinh thần đó, Quốc hội Việt Nam đã làm hết sức mình để nhân dịp này.
Giới thiệu với bạn bè quốc tế về đất nước Việt Nam hội nhập và phát triển.
Con người Việt Nam năng động và thân thiện, văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.